Nhân dịp kỷ niệm 75 năm truyền thống ngành lâm nghiệp Việt Nam, mùng 1 tháng 12 năm 1945, mùng 1 tháng 12 năm 2000.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng gửi tới toàn thể cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động toàn ngành qua các thời kỳ những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Trải qua 75 năm xây dựng và phát triển, các thế hệ cán bộ công chức viên chức người lao động trong ngành lâm nghiệp cả nước.
Luôn đoàn kết, cần cù, sáng tạo trong học tập, lao động và sản xuất.
Nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn, không ngừng trưởng thành, lập được nhiều thành tích xuất sắc trong công tác tham mưu.
Chỉ đạo, điều hành, quản lý, bảo vệ, phát triển, sử dụng rừng, bảo tồn hệ sinh thái rừng và phát triển kinh tế lâm nghiệp bền vững.
Đóng góp quan trọng vào sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của đất nước qua các giai đoạn lịch sử trước đây.
Cũng như trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư phát triển mạnh mẽ.
Trước yêu cầu phát triển kinh tế xã hội gắn với bảo vệ môi trường sinh thái, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Nhiệm vụ của ngành rất nặng nề, nhưng cũng rất vinh quang.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong và tin tưởng toàn thể cán bộ, công chức, viên chức, người lao động của ngành lâm nghiệp Việt Nam.
Tiếp tục phát huy những thành tiệu đã đạt được, đoàn kết chung sức đồng lòng, đổi mới sáng tạo.
Thực hiện tốt nhiệm vụ, trọng trách của mình.
Xây dựng ngành lâm nghiệp Việt Nam ngày càng phát triển, thấm nhuần và thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ kính yêu.
Rừng là vàng, nếu mình biết bảo vệ, xây dựng thì rừng rất quý.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, các nhà doanh nghiệp và các tầng lớp nhân dân.
Tiếp tục quan tâm tạo điều kiện thuận lợi để ngành lâm nghiệp Việt Nam hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.